Công an thành phố Đà Nẵng cho biết là đang tiếp tục điều tra mở rộng đường dây cá độ bóng đá qua mạng lên đến 3 tỷ đồng.
Qua nhiều ngày theo dõi điều tra, lực lượng điều tra hình sự đã phối hợp với công an quận Thanh Khê bất ngờ kiểm tra quán cà phê tên Sữa nằm trên đường Hồ Quý Ly, phường Thanh Khê Tây.
Tại đây, lực lượng bắt quả tang đối tượng Trần Vũ Hoài Phương, sinh năm 1994 và Lê Quang Dũng, sinh năm 1968, cùng chú Đà Nẵng, đang có hành vi ghi cá độ bóng đá và chia tiền hoa hồng.
Qua đấu tranh, hai đối tượng khai nhận từ tháng 2 năm 2019 đã tổ chức ghi và nhận tiền cá độ bóng đá cho con bạc lên các trang website. Tính đến nay, đã ghi độ hơn 2.000 lượt với tổng số tiền hơn 3 tỷ đồng.